Do ảnh hưởng của dịch COVID-19, Điện lực Ninh Bình đã áp dụng các chính sách theo quy định để giảm giá điện cho khách hàng.
Điều này đã góp phần giảm bớt khó khăn cho khách hàng, đặc biệt là các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Theo kế hoạch của Tập đoàn Điện lực Việt Nam triển khai đến điện lực các tỉnh, thành phố.
Các hộ kinh doanh được giảm từ mức bán lẻ điện áp dụng cho kinh doanh xuống bằng mức giá điện áp dụng cho các ngành sản xuất.
Và giảm tiếp 10% giá bán lẻ theo giá điện sản xuất kể từ ngày 16 tháng 4 và được thực hiện tính giảm giá bán lẻ trong 3 tháng liên tiếp.
Là một người dân, tôi cảm thấy rất là phấn khởi vì được sự quan tâm của chủ trương của nhà nước về hỗ trợ cho người dân để vượt qua cái đại dịch này.
Do dịch bệnh COVID-19, ngành du lịch Ninh Bình đã bị ảnh hưởng rất lớn.
đặc biệt là năm hai nghìn hai mươi là năm du lịch ninh bình
Là năm du lịch quốc gia diễn ra tại Ninh Bình.
Các cơ sở lưu trú của tỉnh đã có sự chuẩn bị rất kỹ cho rất nhiều sự kiện, hoạt động.
Nhưng khi dịch xảy ra, mọi hoạt động bị ngừng hoàn toàn nhưng vẫn phải hoạt động nhiều hệ thống điện.
Từ doanh thu đến tất cả các cái khối lượng công việc là Hoàng Sơn đã bị giảm đến 85 90% về cái theo cái cùng kỳ năm ngoái. Thì.
Cũng được sự hỗ trợ từ phía các cơ quan ban ngành và nhà nước.
Cũng có những chính sách để giúp cho các doanh nghiệp, nhất là doanh nghiệp trong lĩnh vực du lịch.
Đơn vị nhất là khách sạn Hoàng Sơn cũng được hưởng được những cái ưu đãi từ các cái ngành.
Và đặc biệt là bên ngành điện lực là đã hỗ trợ kịp thời cho các cái doanh nghiệp lưu trú.
Về các cái chính sách giảm giá từ điện dịch vụ rồi chuyển sang là giá điện sản xuất.
Hiện đã bước vào cao điểm.
Mùa nắng nóng khiến nhu cầu sử dụng điện sinh hoạt gia tăng. Để bảo đảm mục tiêu cung cấp điện an toàn liên tục cho các khách hàng.
Và hạn chế việc hóa đơn tiền điện tăng cao vào các tháng nắng nóng.
Ngành điện lực nói chung và điện lực Ninh Bình nói riêng khuyến cáo và kêu gọi các cơ quan công sở.
Nơi sản xuất và người dân sử dụng điện an toàn và tiết kiệm.